Phòng Cảnh sát Hình sự Công an Nghệ An cho biết vừa bắt giữ nhóm đối tượng có hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Bằng hình thức cung cấp số lô số đề giả trên mạng, từ đó chiếm đoạt của hàng nghìn người với số tiền lên đến hàng tỷ đồng.
Sau khi thu thập đủ chứng cứ và bằng các biện pháp nghiệp vụ, ngày 17 tháng 1, lực lượng phòng cảnh sát hình sự công an Nghệ An.
Đã bắt giữ 8 đối tượng gồm Nguyễn Văn Thường sinh năm 1995, Nguyễn Văn Hiếu sinh năm 1994.
Trần Văn Toản sinh năm 1996, Hồ Văn Thành sinh năm 1999, Nguyễn Xuân Toàn sinh năm 1996, Nguyễn Đức Nhật sinh năm 1997.
Hồ Đình Tài sinh năm 1995 và Nguyễn Xuân Trung sinh năm 1991 đều trú tại xã Quỳnh Lâm, huyện Quỳnh Lưu.
Theo phòng cảnh sát hình sự, nhóm đối tượng này chuyên lên mạng cung cấp các số lô số đề do chúng tự nghĩ ra.
Để lừa đảo chiếm đoạt hàng tỷ đồng của nhiều người dân trong và ngoài tỉnh.
Cũng theo lời khai của các đối tượng.
Trước đây, việc giao dịch với khách hàng chủ yếu thực hiện trên các trang mạng xã hội như Facebook, Zalo.
Sau đó chuyển qua mua hẳn các trang web để thực hiện lừa đảo.
Vụ việc đang được cơ quan điều tra tiếp tục làm rõ.